Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay, Đại sứ quán và cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Đã trang trọng tổ chức lễ đặt hoa dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia, thủ đô Phnom Penh.
Đại sứ Vũ Quang Minh cùng đông đảo cán bộ nhân viên đại sứ quán, các cơ quan doanh nghiệp, lưu học sinh Việt Nam.
Đại diện Hội Khmer Việt Nam tại Vương quốc Campuchia đã cùng nhau ôn lại sự kiện lịch sử Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Các đại biểu tham dự buổi lễ dành một phút tưởng niệm, tri ân các thế hệ anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu vì độc lập, tự do của Tổ quốc Việt Nam.
Tưởng nhớ các chiến sĩ quân tình nguyện, chuyên gia Việt Nam và những người Khmer yêu nước đã dành trọn tuổi xuân.
Hy sinh xương máu cho sự nghiệp cách mạng của cả hai dân tộc, cứu nhân dân Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng, hồi sinh đất nước Chùa Tháp tươi đẹp.